Trong đợt mưa to kéo dài những ngày qua đã làm cho nhiều vùng trũng thấp trên địa bàn tỉnh Quảng Nam bị ngập nước và gây nhiều sự cố về điện.
Công ty Điện lực Quảng Nam cho biết đang huy động mọi nguồn lực để khắc phục sự cố điện tại nhiều nơi trên địa bàn.
Theo báo cáo của Công ty Điện lực Quảng Nam, hầu hết nguyên nhân cắt điện là do nước dâng cao, không bảo đảm khoảng cách an toàn vận hành đường dây và các trạm biến áp.
Nhiều tuyến đường dây do cây cối ngã đổ va quẹt làm cột điện ngã đổ.
Trước và trong thời gian diễn ra mưa lũ, lực lượng xung kích của Công ty Điện lực Quảng Nam đã tăng cường ứng trực, tổ chức xử lý kịp thời các sự cố.
Với tinh thần nước rút đến đâu xử lý khắc phục sự cố đến đó, làm việc không kể ngày đêm, đến sáng ngày 12 tháng 12.
Công ty Điện lực Quảng Nam đã khôi phục đóng điện trở lại cho hơn 150 trạm biến áp phụ tải ở 8 xã, phường, thị trấn để cung cấp điện trở lại cho hơn 21.000 khách hàng trong toàn tỉnh.
Tuy nhiên hiện còn một số nơi nước vẫn chưa rút nên ngành điện sẽ tiếp tục xử lý đóng điện trong ngày hôm nay, 12 tháng 12.